Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức ra quân triển khai mô hình tuần tra kiểu mẫu kết hợp giữa xử lý vi phạm với công tác tuyên truyền người dân nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Cảnh sát giao thông tập trung điều tiết, tuyên truyền hướng dẫn luật giao thông đường bộ, xử phạt chủ yếu các lỗi vi phạm dẫn đến tai nạn.
Ngoài ra, trong quá trình tuần tra kiểm soát, cảnh sát giao thông kịp thời phát hiện, giúp đỡ người dân gặp nạn như tai nạn giao thông, rơi rớt hàng hóa trên đường.
Mô hình tuần tra kiểu mẫu được thực hiện từ nay đến hết tháng 5 năm 2020, theo đúng thông tư hướng dẫn của Bộ Công an và kế hoạch của Giám đốc Công an thành phố.